Vào lúc 10 giờ 45 phút sáng nay ngày 7 tháng 3, tại công trường thi công nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 4 thuộc Trung tâm Điện lực Vĩnh Tân đã xảy ra hiện tượng cháy kèm theo khói và lửa bốc lên tại cột ống khói của nhà máy.
Dự án nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 4 được xây dựng tại xã Vĩnh Tân, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Chính thức được khởi công vào tháng 3 năm 2014, gồm hai tổ máy, tổng công suất đạt 1.200 MW.
Dự kiến tổ máy số 1 vào vận hành vào tháng 12 năm 2000.
Ngay khi sự cố xảy ra, các đơn vị quản lý và thi công đã phối hợp với lực lượng chữa cháy địa phương tập trung triển khai các biện pháp cô lập đám cháy.
Đến hồi 11 giờ 30 phút, sự cố đã được khống chế.
Nguyên nhân sơ bộ ban đầu được xác định là do công nhân thi công của nhà thầu.
Trong quá trình hàn lắp ghép thiết bị đường ống gần hệ thống khử lưu huỳnh trong đường khói thoát.
Tia lửa bắn vào các bảo ôn bao bọc hệ thống khử lưu huỳnh.
Gây cháy bảo ôn.
Theo đó, khói và lửa của đám cháy đã thoát ra ngoài theo đường ống khói nhà máy, gây nên hiện tượng trên.
Trong quá trình tham gia chữa cháy, hai công nhân bị bỏng nhẹ và đã được đi cấp cứu kịp thời.